Làn sóng COVID-19 tại Philippines đã khiến hơn 1.000 nhân viên y tế tại Bệnh viện Đa khoa Philippines.
Philippines General Hospital, một trong những bệnh viện lớn nhất điều trị COVID-19 ở Philippines, đã mắc COVID-19.
Ngày 14 tháng 1, người phát ngôn Bệnh viện Đa khoa Philippines Jonas del Rosario.
Cho biết kể từ đầu tháng 1 năm 2022 đến nay, ít nhất 1.100 nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa Philippines.
Tại thủ đô Manila đã mắc COVID-19.
Riêng tuần này, khoảng 100 nhân viên y tế đã tiêm ngừa COVID-19 đầy đủ nhưng vẫn dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại bệnh viện PHG có khoảng 2.000 nhân viên y tế và nhân viên trợ giúp tham gia các hoạt động điều trị COVID-19.
Như vậy, hơn một nửa nhân lực đã mắc covid mười chín.
Việc nhiều nhân viên y tế đồng loạt mắc COVID-19 đã khiến bệnh viện BHG.
Rơi vào khủng hoảng nhân sự.
Một số hoạt động chuyên khoa bị tê liệt, trong khi các y bác sĩ tiếp tục phải điều trị 314 bệnh nhân COVID-19.
Vượt qua năng lực 300 giường bệnh COVID-19 của bệnh viện.
Trước đây, các nhân viên y tế phơi nhiễm với COVID-19 phải cách ly 10 ngày.
Tuy nhiên, nếu áp dụng đúng quy trình cách ly thông thường này.
Bệnh viện BGH sẽ không còn đủ bác sĩ, y tá để chăm sóc bệnh nhân.
Do vậy, bệnh viện yêu cầu các nhân viên y tế sau khi xác định phơi nhiễm với covid mười chín.
Nếu không xuất hiện triệu chứng phải báo cáo để rút ngắn hoặc bỏ qua thời gian cách ly, sớm trở lại làm việc.
Khi quay lại làm việc, họ phải đeo khẩu trang N95 hoặc mặt nạ thở, không được ăn uống chung với các đồng nghiệp khác.
Do các ca mắc COVID-19 tăng nhanh, bệnh viện BGH hiện chỉ tiếp nhận bệnh nhân cần điều trị khẩn cấp như viêm ruột thừa.
Chấn thương hoặc những trường hợp đe dọa tính mạng phải cấp cứu lập tức.
Bệnh viện cũng chuyển nhiều giường bệnh thông thường thành giường bệnh đặc trị covid mười chín.
Không chỉ bệnh viện PGH, hệ thống y tế của Philippines cũng đang đứng trước áp lực quá tải bệnh nhân COVID-19 nhập viện.
Hôm qua, Philippines đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 trong ngày ở mức kỷ lục là 34.021 ca.
Trong đó 50% là các ca ở vùng đô thị thủ đô Manila.